Trước những diễn biến của tình hình thời tiết nắng nóng những ngày qua.
Ubnd tp Hà Nội vừa đồng ý kế hoạch tưới nước rửa đường của 30 quận, huyện, thị xã.
Việc rửa đường phải tuân thủ bảo đảm vệ sinh môi trường.
Không trồng lấn với các hoạt động của xe quét hút và không tưới nước rửa đường trong ngày mưa.
Kinh phí rửa đường năm 2020 của thành phố là trên 114 tỷ đồng từ ngân sách.
Trong đó quận Cầu Giấy dự kiến chi cao nhất gần 11 tỷ đồng.
Huyện Ba Vì đứng thứ hai với 7,8 tỷ đồng và thấp nhất là huyện Đông Anh gần 500 triệu đồng.
Căn cứ vào những tiêu chí trên, các địa phương đưa ra phương án rửa đường với từng tuyến đường phố trên địa bàn.
Các tuyến phố đường được rửa là thường xuyên và là những tuyến phố chính trên địa bàn quận huyện hay phát sinh bụi bẩn.